Sau đoạn clip ghi lại cảnh một nam thanh niên điều khiển xe mô tô thể hiện bốc đầu đi xe một bánh trên cầu Thủ Thiêm 2.
Rồi đăng tải trên tài khoản TikTok. Hôm nay ngày 14 tháng 5, Công an quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh đã làm việc và ra quyết định xử phạt đối với TikToker này.
Trước đó, tối 13 tháng 5, lực lượng thuộc đội cảnh sát giao thông công an quận 1 phối hợp cùng công an phường Bến Nghé đi tuần tra đảm bảo an ninh trật tự.
Sau trận đấu của đội tuyển U23 Việt Nam tại SEA Games 31.
Tại khu vực phố đi bộ Nguyễn Huệ, gần trụ sở Ủy ban Nhân dân tp Hcm, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện một nam thanh niên điều khiển xe gắn máy bốc đầu, đi một bánh nên đưa về trụ sở.
Làm việc với cơ quan công an, nam thanh niên 20 tuổi này cho biết thường trú tại Cần Thơ, kiểm tra phương tiện, cảnh sát giao thông xác định xe đã được thay đổi kết cấu, độ bô xe.
Thanh niên thừa nhận thường xuyên đăng tải những clip mà bản thân biểu diễn bốc đầu xe, khoe xe độ trên mạng xã hội TikTok bằng tài khoản của mình.
Mới đây nhất là biểu diễn bốc đầu xe ở cầu Thủ Thiêm 2, nhờ bạn quay lại rồi đăng tải clip với tựa đề "Đường mới đi đã thiệt" trên kênh TikTok của mình.
Đội cảnh sát giao thông quận 1 đã lập biên bản đối với nam thanh niên này với các lỗi vi phạm: điều khiển phương tiện bằng một bánh, tự ý thay đổi kết cấu xe và tạm giữ phương tiện.